Đã chia sẻ các khuyến cáo được đưa ra.
Theo đó, cần phải cảnh giác trước các cuộc gọi, tuyệt đối không thao tác thực hiện mã lệnh sao sao 21 sao số điện thoại thăng.
Khi điện thoại có các dấu hiệu.

Thời liên hệ với nhà mạng để kiểm tra tình trạng của thuê bao và được tư vấn giải đáp hoặc khuyến nghị cách xử lý. Ý thức người sử dụng là quan trọng, không tiếp.
nhất là đi ngược chiều mới nó nguy hiểm
Bẫy lừa đảo. Nhưng ai đã trở thành nạn nhân?
thì bên kia người ta cứ đi ngược chiều

Nhiều hoạt động trao đổi thông tin.
Công việc giao dịch tài chính được nhiều.
Người dân thực hiện qua điện thoại di động thì đây cũng.
Trở thành đích nhắm của rất nhiều chiêu trò lừa đảo. Đơn cử như cách thức lừa bị.
Truy nã, lừa bị vi phạm.
Luật giao thông, lừa bị phạt nguội. Việc phát hiện và ngăn chặn các cuộc gọi, tin nhắn có nội dung.
Lừa đảo, quấy rối, hù dọa không hề dễ dàng bởi vẫn còn tình trạng sim rác, sim.
Có thông tin không chính chủ dẫn.
Đến cuộc gọi rác, tin nhắn rác vẫn hoành hành. Điều này cũng gây khó khăn trong việc phát hiện, xử lý các hành.
Vi lừa đảo, quấy rối, hù dọa. Nhiều ý kiến.
Cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc trước.
Việc gia tăng các thủ đoạn lừa đảo, nhiều cách thức xử lý cũng đã được cư dân mạng chia sẻ. Giá như có thêm tính năng của tin nhắn SMS, chặn.
cứ lên vỉa hè ta đi được
Bị lừa oan. Người dân cần tố giác cho loại lừa đảo này.
Cung cấp thông tin cho cơ quan chức năng. Nhà mạng không nghe được trao đổi.
Giữa hai bên nhưng hoàn toàn có thể kiểm tra được cuộc gọi từ một số.
Điện thoại đang ở đâu, thậm chí có thể kiểm.
thì dù đã từ bỏ xe máy
Dụng tính năng chuyển hướng cuộc gọi để đánh cắp mã OTP.

Các thao tác tiếp tay cho các đối.
Tượng lừa đảo. Chia sẻ của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ.

Tại Hà Nội.
Có xu hướng giảm mạnh, cũng vì thế mà người dân đã ra đường nhiều hơn.
phương tiện cá nhân là mấy
Tại thủ đô bắt đầu có xu hướng trở lại tình trạng ùn tắc.
gần như là nó nát hết
cái xương của mu bàn chân ấy

phải để ba cái đinh cố định ở đấy
Chắc hẳn khó ai quan tâm xem dưới chân mình.
Là gì? Vạch phân làn.
Đường có kẻ đậm đến mấy thì cũng như nhau cả.
mà cô vào đến nhà cô đây
Xe rác bốc mùi không mấy dễ chịu. Đi sai làn. Đi lên.

Chính. Những thứ còn lại có hay không, không quan trọng. Là di chuyển mà không phân làn, không đi đúng làn.
Như vậy thì đương nhiên là nó sẽ phải tắc đường là cái điều do.
Ý thức của người giao thông tham gia giao thông nó không có ý thức, còn nếu mà nó có ý thức thì nó sẽ tắc, nhưng mà nó không đến mức độ mà coi như thế là như hiện tại.
Bắt đầu 7 rưỡi rồi cho đến tận 9 giờ hơn ấy, tranh nhau giờ này là tranh nhau ra đi lên vỉa hè. Buổi chiều thì bắt đầu từ 4 giờ thì bên.
Kia lại cũng tranh nhau đi ngược chiều, nhất là đi ngược chiều mới nguy hiểm.
Bên này đông nhá thì bên kia người ta cứ.

Với những người kém may mắn như bà Trần Ngọc Diệp thì dù đã từ bỏ xe máy.
Được hơn 10 năm qua để đi lại bằng phương tiện công cộng cho an toàn.
Thế nhưng thực tế, đi lại bằng vận tải công cộng ở Hà Nội.
Cũng chẳng an toàn hơn phương tiện cá nhân là mấy. Tức là nó nát, gần như là nó nát hết cái xương của mu bàn chân ấy. Bây giờ là cô bảo phải để ba cái đinh cố định ở đấy. Chính bản thân cô đây nhá, là cô bị.
Đúng cái đoạn cua này mà cô vào đến nhà cô đây. Đây này, cô bị một năm nay.
Bây giờ là cái chân của cô nó thành tật, rất là khó chịu vì tức thường là xe buýt thì người ta cũng không thể là táp.
để những chỗ cho sự thúc tiện
Đèn đỏ ở đây.
Thế nhưng lại dừng xe ở tận đây.
Đỡ phải chờ lâu.
Chỗ quay đầu xe ở dưới kia.
Nhưng lại quay luôn ở đây.
Đi ngược chiều một đoạn.
Liều một chút cũng chẳng sao.
Hay nhiều người khác.
thì đúng là
thì đúng là
Đối xử liều lĩnh với túi tiền của mình, thậm chí là cả tính mạng của bản thân mình như thế này.
Trên đường thì thôi cứ mạnh được yếu thua thôi, chứ còn người đúng thì chưa chắc đã được người.
Và người sai có khi là chưa chắc đã thua.
Đúng không ạ? Thành thử ra chúng ta cũng thấy rằng là cái gọi là người tham gia giao thông.
Rồi tổ chức giao thông, điều hành giao thông và xử lý các cái gọi là vi phạm giao thông.
Nó là một chuỗi những cái gọi là việc mà để cho nó xây dựng nên một cái văn hóa giao thông nó hoàn chỉnh.
Chúng ta nhìn thấy là chúng ta vẫn phát triển từ một cái xã hội mang cái tính chất là nó đang từ nông nghiệp trở lên, và tất cả những cái thói quen như kiểu xếp hàng hay là làm cái gì đấy là nó là phải phục vụ cho một cái xã hội mang tính chất là công nghiệp, nó phải kỷ luật. Giống như là dây chuyền ấy, anh bắt buộc là anh sẽ phải là làm đúng một cái thao tác hoặc là động tác, nếu không thì toàn bộ cái dây chuyền nó hỗn loạn. Nhưng mà chúng ta hình như là chưa quen với cả cái nền văn hóa đó. Quay trở lại với nội dung đã đề cập ở phần đầu của chương trình. Chỉ trong một tuần vừa qua, tại các địa phương đã liên tiếp xảy ra các vụ bạo lực học đường.
và tất cả những cái thói quen như kiểu xếp hàng hay là làm cái gì đấy là nó là phải phục vụ

nếu không thì toàn bộ cái dây chuyền nó hỗn loạn nhưng mà chúng ta hình như là chưa quen với cả cái nền văn hóa đó